Chỉ còn hơn một tháng nữa là đến cao điểm Tết, 20 tháng 1 đến 13 tháng 2 năm 2022.
Song, lượng vé bán ra tại ga Hà Nội khá ít ỏi.
Phòng bán vé vắng vẻ, thi thoảng mới có khách đến mua.
Tính đến thời điểm này, ngành đường sắt mới bán được khoảng 6.900 vé cho khách đi tàu dịp Tết Nguyên đán.
Đạt gần 20% tổng số vé cần bán.
Bà Phạm Thị Anh Đào, trạm trưởng trạm vận tải đường sắt Hà Nội, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Hà Nội cho biết.
Đến nay, ga Hà Nội mới bán được hơn 300 vé tàu Tết, bằng 1/5 so với thời điểm mọi năm.
Phần lớn hành khách đi tàu Tết các chặng ngắn như Hà Nội, Vinh, Đồng Hới, Đà Nẵng.
Khác với mọi năm, nhiều gia đình đã mua vé nguyên khoang 4 hoặc 6 giường để đảm bảo phòng dịch tốt hơn.
Mỗi tàu đã có 4 đến 5 khoang được khách đặt.
Đánh giá nguyên nhân tốc độ bán vé chậm.
Bà Phạm Thị Anh Đào cho rằng khách đi tàu chờ đợi diễn biến dịch vì nhiều tỉnh thành có thể thay đổi cấp độ dịch.
Yêu cầu khách cách ly khi về quê, người dân e ngại mua vé sớm lại phải đổi trả mất phí.
Do vậy, đến sát ngày nghỉ Tết thì mới mua.
Ngoài ra, nhiều công nhân khu công nghiệp phía Nam đã về quê từ giữa năm và chưa quay lại.
Cùng với đó, sinh viên chưa đi học tại các thành phố lớn nên lượng hành khách đi tàu này giảm đáng kể.
Theo bà Đào, đường sắt được phép chạy đôi tàu NA12 giữa Hà Nội Vinh.
Song vẫn chưa mở bán vé Tết vì vé tàu Tết đi Vinh trên các đoàn tàu thống nhất đang bán cũng còn nhiều.
Ga Sài Gòn cũng vắng khách từ ngày đầu mở bán vé, trái ngược cảnh đông đúc của năm trước.
Đến nay, ga mới bán được khoảng 6.300 vé tàu Tết.
Theo Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, đến ngày 10 tháng 12, toàn ngành bán được hơn 6.900 vé cho khách đi tàu.
Giai đoạn 20 tháng 1 đến 13 tháng 2 năm 2022, doanh thu hơn 8,1 tỷ đồng, mới đạt 19% so với tổng số vé.
Trong đó, 4 đôi tàu Thống Nhất được hơn 5.780 vé, đôi tàu khu đoạn Sài Gòn - Đà Nẵng được hơn 1.100 vé.
Để thu hút hành khách, ngành đường sắt vẫn giữ giá vé như Tết năm ngoái, đồng thời áp dụng nhiều chính sách như.
Giảm giá cho cá nhân mua vé sớm xa ngày đi tàu đến 40%, giảm giá vé tàu tập thể từ 2 đến 13%, giảm giá vé tàu khứ hồi.
Riêng với hình thức bán vé tàu nguyên khoang, nguyên toa sẽ được áp dụng đến hết ngày.
28 tháng 2 năm 2022. Hành khách mua vé cự ly từ 300 km trở lên vẫn được giảm giá từ 10 đến 15%, được phục vụ suất ăn miễn phí.
Từ ngày 15 tháng 11, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đã mở bán đợt một vé tàu Tết Nhâm Dần 2022, giá vé giảm 10% cho khách mua trong 10 ngày đầu.
Giai đoạn đầu mở bán trước với 5 đôi tàu Tết, gồm 4 đôi tàu khách thống nhất Hà Nội, Sài Gòn SE12, SE34, SE56.
Và một đôi tàu Đà Nẵng Sài Gòn SE 2122 cung cấp hơn 36.000 chỗ.
Trong khi đó, Tết Nguyên đán năm 2021, thời điểm trước Tết, ngành đường sắt cung ứng 90.000 chỗ và giai đoạn sau Tết là 120.000 chỗ.
Tàu Tết năm nay dự tính chạy từ ngày 20 tháng 1 đến ngày 13 tháng 2 năm 2022.
Hai, chia làm 3 giai đoạn. Thời gian đầu trước Tết, tàu chạy tính từ ngày 20 đến ngày 29 tháng 1 năm 2022, tức ngày 18 đến ngày 20.
trong tết tính từ ngày ba mươi một ba hai hai nghìn hai mươi hai tức ngày hai mươi tám mười hai ba một hai nghìn hai mươi hai
3 tháng 2 năm 2022, tức ngày 28 tháng 12 đến ngày
Tháng 1 âm lịch. Sau Tết từ ngày mùng 4 đến ngày 13 tháng 2 năm 2022, tức ngày mùng 4 đến ngày 13 tháng 1 âm lịch. Theo hướng dẫn phòng chống dịch, khách đi tàu hiện không cần xét nghiệm nCoV nếu từ vùng xanh, vùng vàng và vùng cam.
Chỉ thực hiện nếu từ vùng đỏ, vùng phong tỏa hoặc có yêu cầu điều tra dịch tễ.
Người tiêm đủ liều vaccine và.
F khỏi bệnh cần xét nghiệm trong 72 giờ khi có yêu cầu điều tra dịch tễ.
Đến từ địa bàn dịch ở cấp độ 4 hoặc vùng phong tỏa.
Ngoài ra, người đi xa cần xét nghiệm y tế khi sốt, ho, mệt mỏi, đau họng.
Tùy thuộc vào tình hình kiểm soát dịch bệnh và được sự cho phép của các cấp thẩm quyền.
Ngành đường sắt sẽ tiếp tục bố trí các đoàn tàu phù hợp.
Đáp ứng nhu cầu đi lại trong dịp Tết Nhân dân 2022 của người dân.
Khách có thể mua vé tàu Tết qua 6 cách.
Cách thứ nhất, hành khách có thể đến trực tiếp ga lấy số thứ tự chờ mua vé.
Cách thứ hai, hành khách có thể mua trực tuyến trên các website.
Lưu ý, sau khi đặt chỗ thành công trên mạng.
Trong 10 ngày đầu bán vé, hành khách có 24 tiếng để thanh toán.
Nếu quá hạn giữ chỗ, vé tàu sẽ được trả về hệ thống.
từ ngày hai mươi sáu tháng mười một trở đi thời gian giữ chỗ chỉ còn mười hai tiếng
Thời gian giữ chỗ chỉ còn 12 tiếng.
Ngoài hai cách phổ biến trên, hành khách còn có thể mua vé qua tổng đài.
1900 1520, ứng dụng Momo, Viettel Pay hoặc VNPay.
Phòng vé ga Bình Triệu, thành phố Thủ Đức hoặc các đại lý bán vé tàu của ngành đường sắt.
Về chính sách giá vé, ngoài giảm 10% giá vé trong 10 ngày đầu mở bán.
Sinh viên mua vé tàu Tết còn được giảm thêm 20%.
Bên cạnh đó, khách mua vé khứ hồi được giảm thêm 5%.
Mua vé tàu Tết dịp thấp điểm được giảm tới 40% giá vé.
điểm mới của công tác
Công tác bán vé tàu Tết năm nay là lần đầu tiên ngành đường sắt thực hiện bán vé nguyên khoang.
Nguyên toa cho hành khách có nhu cầu.
Cụ thể, từ nay đến ngày 31 tháng mười hai.
Ngành đường sắt sẽ bán vé nguyên khoang, khoang 4 giường và khoang 6 giường.
Nguyên toa đối với hành khách đi tàu với cự li từ 300 km trở lên.
Khách có nhu cầu đưa đón tại nhà, ngành đường sắt sẽ phục vụ.
Hành khách mua vé nguyên khoang, nguyên toa được bố trí phòng đợi.
Hoặc khu vực chờ tàu riêng tại nhà ga và bố trí lối đi riêng khi lên xuống tàu.
Trong thời gian đầu triển khai dịch vụ.
Ngành đường sắt thực hiện giảm 10% giá vé với hành khách mua nguyên khoang.
Và 15% giá vé với hành khách mua nguyên toa.
Hành khách có vé này được miễn phí 100% suất ăn trên tàu.
Tuy nhiên, ngành đường sắt chỉ phục vụ hành khách mua nguyên khoang.
Nguyên toa trực tiếp tại các nhà ga và qua tổng đài.
Về chính sách đổi, trả vé tàu Tết, nếu hành khách không đi tàu nữa, có thể chọn một trong hai hình thức bảo lưu hoặc trả vé. Hành khách được bảo lưu.
nếu hành khách không đi tàu nữa có thể chọn một trong hai hình thức bảo lưu hoặc trả vé
hành khách được bảo lưu tiền vé và sử dụng để đi tàu trong năm hai nghìn hai mươi hai
ngành đường sắt sẽ không thu phí trả vé
nếu hành khách không sử dụng hoặc sử dụng chưa hết
sẽ được hoàn lại tiền vé kể từ ngày một một một hai nghìn hai mươi ba
nếu hành khách chọn đổi trả vé trong thời gian cao điểm tết
Bình Thuận, Đắk Nông, Thành phố Hồ Chí Minh, Bà Rịa Vũng.